Thưa quý vị và các bạn, mỗi chương trình Hành trình phá án của truyền hình Công an Nhân dân khi được lên sóng là một câu chuyện liên quan đến một vụ án cụ thể mà chúng tôi muốn gửi tới quý vị và các bạn.
Có thể đó là một cuộc rượt đuổi của lực lượng công an khi bắt các đối tượng trốn nã nguy hiểm.
Có thể là việc điều tra một vụ án giết người với nhiều tình huống gay cấn phức tạp, hay là những cuộc bí mật phục kích, bắt giữ những đối tượng vận chuyển mua bán ma túy có vũ khí nơi rừng thiêng, nước độc.
Và trong chương trình hôm nay là câu chuyện về lực lượng công an quận Lê Chân phối hợp chặt chẽ với các phòng nghiệp vụ của công an thành phố Hải Phòng, khám phá thành công chuyên án 613G, bắt giữ hàng chục đối tượng phạm tội.
Trong đó có câu chuyện về một cô gái thủ lĩnh mới.
12 năm 6 tháng tuổi, nhưng đã trải qua hàng chục mối tình với những tay anh chị giang hồ.
Qua những mối tình trái khoái đó đã đẩy cô gái này đến độ tinh quái, chai lì trong các ngón nghề của dân chơi.
Cuộc điều tra khám phá các vụ trọng án cướp tài sản qua Facebook do nữ quái và người tình gây ra đã khiến dư luận bàng hoàng về cách sống, cách gây tội ác của lớp trẻ.

cô gái thủ lĩnh mới mười hai tháng tuổi nhưng đã trải qua hàng chục mối tình với những tay anh chị giang hồ
Thường thì tội phạm sợ bại lộ nên hay giấu mình nơi thanh vắng hoặc trong bóng đêm.
Khi gây án bị phát hiện, bọn chúng dễ ngụy trang để trốn chạy.
Hơn nữa trong bóng đêm, khi mọi người chìm sâu trong giấc ngủ thì những kẻ thực hiện hành vi phạm tội tin rằng sẽ khó phát hiện ra chân tướng của mình.
Chính tâm lý như vậy, những bọn tội phạm đã gây ra hàng trăm vụ án kinh hoàng, nhất là những vụ giết người, cướp tài sản đều được thực hiện trong đêm.
Nổi tiếng về sự ra tay dã man khi gây án trong đêm, có thể kể đến vụ án Lê Văn Luyện giết ba mạng người để cướp tiệm vàng ở Bắc Giang.
Hay công an tỉnh Phú Yên triệt phá một ổ nhóm phản động với âm mưu lật đổ chính quyền, bắt giữ hàng trăm tên tội phạm mà chúng chủ yếu hoạt động trong lòng núi đá bia vào ban đêm.
Và hàng trăm vụ khác của băng nhóm tội phạm cũng lý giải được.
Tượng tội phạm vào đêm tối.

Thì một lực lượng khác bám hiện trường, điều tra thông tin ban đầu.
Chưa thể xác định được tên tuổi nạn nhân vì nạn nhân không có giấy tờ tùy thân.
Hơn nữa, nạn nhân rất nguy kịch nên phải khẩn trương đưa nạn nhân đi bệnh viện cấp cứu, nên không khai thác được gì hơn.
Chỉ biết nạn nhân là nam giới ngoài 20 tuổi.
Mặc dù là bị hại lúc đó chưa khai báo được.
Nhưng căn cứ vào lời khai của các nhân chứng có mặt tại hiện trường.
Và căn cứ vào các dấu vết để lại tại hiện trường.
Chúng tôi xác định rằng gây ra vụ án này ít nhất có 3 đối tượng trở lên.
Một nữ và hai nam.
Các đối tượng gây án với động cơ giết người để cướp tài sản.
Và ngay sau khi xảy ra vụ án là chúng tôi nhận định rằng các đối tượng có chuẩn bị, có dự mưu từ trước.
Và với cái hiện trường này, với các cái đối tượng như thế này.
Và với cái địa điểm gây án như thế này.
Thì chúng tôi xác định rằng.
Chắc chắn các đối tượng là những đối tượng thường xuyên sống lang thang.
Có tính chất bài bản.
Và các đối tượng này thì có liên quan, phải là những đối tượng quen biết và thuộc cái địa bàn này.
Thì mới đưa và dụ dỗ và lừa đảo, lừa người bị hại để đưa mang tang vật lên đây.
Thông tin nhanh từ một tổ công tác ở bệnh viện báo về.
Bác sĩ cho biết nạn nhân bị đâm 6 nhát từ phía sau lưng và mất máu cấp.
Tình trạng sức khỏe.
Phải điều trị dài ngày mới có thể nhận biết được.
Căn cứ dấu vết để lại tại hiện trường.
Và thông tin từ bác sĩ lực lượng công an nhận định.
Đây có thể là những đòn bất ngờ nhằm hạ gục nạn nhân.
Hơn nữa, công an cũng phát hiện những vết bánh xe, nốt chân trống và nhiều dấu chân.
Nhưng có xe máy.
Nên nhận định ban đầu được đưa ra.
Đây có thể là vụ giết người cướp xe máy hơn là vụ thanh toán.
Mặt khác, rất ít khả năng do một thủ phạm gây ra.
Vì mặc dù nạn nhân có bị bất ngờ thì thủ phạm cũng khó có thể đâm được nhiều nhát như vậy.
Có thể do một băng nhóm chuyên nghiệp thực hiện.
Nhận định ban đầu của lực lượng công an có thể chưa chính xác.
nhưng do tính chất của công an
Vụ án khá phức tạp, nhân chứng không biết gì nhiều.
Nạn nhân lại bất tỉnh.
Công an quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng đã xác lập chuyên án 613G để đấu tranh làm rõ.
Trong chuyên án 613G chúng tôi đã phân công 6 mũi công tác.
Chúng tôi đã phân công lực lượng các đồng chí có kinh nghiệm.
Xen kẽ với các đồng chí có sức khỏe, trẻ tuổi.
Và trong quá trình thường thường bao giờ cũng sự chỉ đạo tuyệt đối.
công an quận lê trân thành phố hải phòng đã xác lập chuyên án sáu trăm mười ba g để đấu tranh làm rõ
Vì lực lượng công an quận Lê Chân Hải Phòng nhận định đây là vụ án có biểu hiện của băng nhóm.
Có sử dụng các loại vũ khí để gây án.
Nên sau khi gây án, các đối tượng biết chắc công an sẽ vào cuộc.
Nên sẽ tập trung nhau lại để trao đổi con đường trốn chạy và tẩu tán.
Nên lực lượng công an cũng khẩn trương đưa ra các phương án đấu tranh.
Tính đến việc truy bắt hung thủ gây án ngay trong đêm, ban chuyên án đã thiết lập hai phương án chính.
Phương án 1, phong tỏa địa bàn lân cận.
Phương án 2, chốt chặn các vùng giáp danh, đường quốc lộ và phối hợp với lực lượng công an các tỉnh bạn để truy bắt khi phát hiện nhóm tội phạm.
Phán đoán phân tích của các điều tra viên, vụ án là vụ giết người cướp tài sản được thực hiện bởi một nhóm thanh niên trẻ và khá manh động.
Nên hướng truy tìm cũng theo nhận định đó.
Hơn nữa, các yếu tố thực hiện hành vi phạm tội rất nhanh, chứng tỏ nhóm này đã từng trải và tinh đời.
Nên việc truy bắt cũng phải thận trọng, chỉ cần sơ suất là nhóm đối tượng có thể phát hiện và chạy trốn.
Rất khó khăn cho công tác truy bắt để làm sáng tỏ vụ án.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố dưới sự chỉ đạo của giám đốc công an thành phố.
Chúng tôi đã cùng với lực lượng công an và cảnh sát hình sự của địa phương.
Ngoài cái việc bám sát hiện trường để thu thập tài liệu chứng cứ phục vụ cho công tác điều tra truy tố xét xử sau này.
Chúng tôi tổ chức truy lóng ngay để bắt giữ đối tượng và thu hồi tang vật.
Chúng tôi chia làm rất là nhiều mũi làm việc với tất cả các cái công an tỉnh bạn lân cận như là Thái Bình, Hưng Yên, Quảng Ninh, Nam Định và Hải Dương.
Chúng tôi cùng tổ chức phối kết hợp.
Vây giáp, tổ chức truy nóng theo cái dấu vết nóng của đối tượng.
Hai phương án phong tỏa vòng trong vòng ngoài theo chỉ đạo của ban chuyên án được lực lượng truy bắt triển khai nhanh chóng.
Lực lượng truy bắt sẽ triển khai phương án bao vây, kiểm soát vòng ngoài trước khi kiểm soát bao vây vòng trong.
Tức là bao vây tiếp cận ở những khu vực giáp danh, những cung đường chạy quanh qua địa phận thành phố Hải Phòng, nơi mà hung thủ có thể trốn chạy tới những địa bàn xa hơn.
Phương án 2 được chia làm hai mũi, một lực lượng được ém chặt để truy đuổi đối tượng tại những địa điểm tiếp giáp với Quảng Ninh, Hải Dương, Thái Bình trốn chạy qua đây.
Tổ truy bắt ém chặt ở các địa bàn giáp danh cũng tính đến việc bọn chúng tẩu thoát khỏi địa bàn.
Bằng chiếc xe cướp được.
Tất cả các đối tượng khả nghi đều được theo dõi chặt chẽ, nếu có dấu hiệu lạ về các đối tượng thì sẽ nhanh chóng bao vây hoặc truy đuổi.
Lực lượng còn lại theo dõi tiếp cận các bến cảng, các phương tiện như xe container, xe khách, tàu hỏa, đề phòng đối tượng ẩn náu rồi.

Hai giờ trôi qua, nhưng những hình ảnh về tội phạm gây án vẫn chỉ là trong phán.

Trong cuộc đấu tranh với các loại tội phạm nói chung và nghề hình sự nói riêng luôn có những bất ngờ về những nguồn tin.

Từ thông tin trên, các trinh sát phán đoán rất có thể các đối tượng đi hỏi han để cầm cố chiếc xe.
Nhưng do lực lượng công an đã làm việc rất chặt chẽ với các cơ sở kinh doanh có điều kiện như hiệu cầm đồ, nhà nghỉ, vũ trường, quán bar, nên các đối tượng trên không dám nhận cầm với các đối tượng không minh bạch.
Mặt khác, theo hướng mà người bán nước cho biết thì hướng đó chỉ có thể về Quảng Ninh.
Một trinh sát hướng về Quảng Ninh và tập trung truy tìm những đối tượng lạ mặt tại các cửa hàng bán xe máy, điện thoại, hiệu cầm đồ từ Đông Triều, Mạo Khê, Uông Bí đến Hạ Long.
Quay về phương án thứ nhất, lực lượng công an bao vây và tiếp cận vòng trong, tức là khu vực gây án và khu vực lân cận.
Tổ trinh sát nhận định đây là vụ án hình sự do một nhóm tội phạm gây nên.
Chắc bọn chúng không thể tổ chức cho hết tất cả thành viên chạy khỏi địa bàn.
Vì vậy một số có thể ẩn nấp trong các khu dân cư, những bụi cây lớn, cầu cống hoặc những ngôi nhà hoang.
Tạm thời có thể xác định được là có ít nhất là 3 đối tượng.
Nhưng mà theo nhận định của chúng tôi là có thể còn có khả năng là có nhiều đối tượng hơn nữa.
Và sau khi vụ án xảy ra thì có thể là các đối tượng chính là trực tiếp gây ra cái việc gây ra thương tích cho bị hại.
Có thể là đã không có mặt tại hiện trường xảy ra vụ án.
Nhưng mà cũng có khả năng các đối tượng này sẽ phân công cho những đối tượng còn lại.
Quay lại để dò la, thám thính.
Và để xác định xem là cái hướng điều tra.
Của cơ quan công an sẽ là như thế nào.
Có tổ chức lực lượng để truy tìm các đối tượng không.
Hay là có những nội dung điều tra khác.
Thì là các đối tượng có thể là sẽ tổ chức cho nhau.
Hoặc là phân công cho cái nhiệm vụ quay lại để dò la tin tức.
Cũng có thể quanh khu vực gây án là nhà của một số đối tượng hoặc người thân bạn bè chúng sinh sống.
Nên lực lượng công an nhanh chóng cùng chính quyền địa phương tổ chức nhanh việc phát động quần chúng nhân dân.
Khai báo và giúp lực lượng công an.
Phát hiện tội phạm.
Những đối tượng này cũng có thể lẩn vào trong các nhà nghỉ, nhà trọ để chờ thời cơ thuận lợi.
Trốn thoát ra khỏi địa bàn.
Nên cơ quan công an đã phối hợp với các nhà nghỉ, nhà trọ.
Trao đổi thông tin qua lại về số khách lưu trú trong đêm ngày 21 tháng 6 năm 2013.
Phương án các đối tượng bắt có thể để khống chế các đối tượng biết về vụ án khó xảy ra.
Nhưng ban chuyên án cũng tính đến.
Lực lượng truy bắt cũng theo dõi những địa điểm có thể xảy ra tình huống này.
Thu được những âm thanh lạ, có thể là tiếng lụp sụp, tiếng la hét của hung thủ và những người bắt cóc khống chế.
Trở lại tổ đánh bắt theo phương án 1.
Khi các trinh sát hoàn thành việc ra soát tại các tiệm cầm đồ ở Hạ Long, Quảng Ninh và đang chuyển hướng về Cẩm Phả, Móng Cái.
Thì bỗng phát hiện hai thanh niên phóng xe tới.
Đúng như mô tả của người bán nước ở Hải Phòng.
Các trinh sát tiếp cận và truy đuổi.
Tổ trinh sát ở tại hiện trường gây án và khu vực lân cận cũng phát hiện một dấu hiệu khả nghi.
Đó là tại một ngôi nhà cho thuê trọ.
Nhưng hơn một ngày nay, cửa đóng then cài, thỉnh thoảng lại có ánh sáng.
Dạng ánh sáng từ máy tính xách tay được bật lên rồi lại tắt đi.
Cái khó của công an là chủ nhà đã chuyển lên Hà Nội lâu nay.
Hơn nữa, ngôi nhà.
Lại được người thuê cũ cho nhiều người thuê lại.
Nên không thể tìm để mở cửa vào trong.
Theo phân tích của các trinh sát, nếu như có người đến gọi cửa.
Thì người có nhà trong nhà phải ra mở cửa.
Nhưng ở đây, những người trong ngôi nhà lại im lặng, không động tĩnh gì.
Nếu đúng là nhóm cướp trong nhà thì đồng bọn chưa bị bắt.
Có thể đã cung cấp thông tin về lực lượng công an đang ráo riết truy bắt.
Nên ắt hẳn bọn chúng sẽ có biện pháp đề phòng và có thể chống đối.
Các trinh sát, những người có mặt trong ngôi nhà ra trình diện.
Nhưng bên trong không phát hiện tín hiệu.
Sau khi được lệnh của ban chỉ đạo chuyên án.
Các trinh sát đã tiếp cận bao vây ngôi nhà và đột nhập vào phía bên trong.
Khi cảnh sát phá cửa, một nhóm thanh niên chạy toán loạn.
Nhưng nhanh chóng bọn chúng bị bắt giữ.
Tại hiện trường, các trinh sát thu được một chiếc máy vi tính mới sử dụng xong.
Theo thông tin khai nóng, các tổ trinh sát cũng lập tức lần tìm.
Và phát hiện được 4 nhóm đang trú ngụ trong thành phố Hải Phòng.
Cùng chung số phận với nhóm thứ nhất, các nhóm tiếp theo cũng lần lượt bị bắt giữ. Chắc hẳn các băng nhóm tội phạm tuổi.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé